Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo tình hình hạn hán xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long trong mùa khô năm hai nghìn hai mươi.
Sẽ rất nghiêm trọng và có thể tương đương với đợt hạn mặn lịch sử năm hai nghìn mười.
Thông tin này được đưa ra tại hội thảo xây dựng khả năng chống chịu hạn hán ở Đông Nam Á, đối thoại quốc gia.
Hành động sớm để giảm tác động của hạn hán xâm nhập mặn của các tỉnh phía Nam Việt Nam vừa diễn ra tại thành phố Cần Thơ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, mực nước đầu nguồn sông Cửu Long hiện đang ở mức thấp hơn trung bình so với nhiều năm.
Khoảng 0,4 đến 0,7 mét, chỉ ở mức tương đương cùng kỳ năm 2015.
Cùng với đó, dòng chảy sông Mekong về đồng bằng sông Cửu Long từ nay đến tháng 2 năm 2020 có khả năng thiếu hụt khoảng 30.
Chính vì vậy, vùng đồng bằng sông Cửu Long sẽ đối diện với tình trạng xâm nhập mặn gay gắt diễn ra sớm và sâu hơn.
Đặc biệt là ở các địa phương ven biển.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chỉ đạo các tỉnh, thành phố triển khai xuống giống sớm vụ đông xuân năm 2019-2020 để tránh hạn mặn.
Và đặc biệt là các cái giải pháp tổng thể để mà có thể là tích trữ nước.
Từ việc là tích trữ nước trong hệ thống nạo vét để tích trữ nước trong hệ thống kênh rạch.
Cũng như là các cái tích trữ nước cho các trong quy mô hộ gia đình.
Và đặc biệt là nữa là đó là việc về chỉ đạo đối với các cơ quan quản lý vận hành hệ thống các công trình thủy lợi.
Để vận hành một cách chủ động, giảm thiểu được cái thiệt hại do hạn hán và xâm nhập mặn.
Dự báo từ giữa đến cuối tháng 12 năm 2019, mặn có khả năng xâm nhập sâu vào nội đồng khoảng 35 đến 45 km tính từ cửa sông.
Sang tháng 1 và tháng 2 năm 2020, ranh giới mặn 4 phần nghìn sẽ xâm nhập sâu vào nội đồng từ 55 đến 110 km.
Tổng cục Phòng chống thiên tai khuyến cáo các địa phương cần thường xuyên cập nhật diễn biến tình hình thiếu nước và xâm nhập mặn.
Để có giải pháp ứng phó.
Và thông tin cho người dân được biết.